Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa cho biết chính thức dừng nghiên cứu đề án thu phí ô tô vào trung tâm.
Vì Ủy ban nhân dân thành phố chưa đồng ý.
Trước đó, nhằm kéo giảm ùn tắc giao thông trong nội đô, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã tiến hành nghiên cứu.
Việc xây dựng 34 trạm thu phí không dừng đối với ô tô vào trung tâm thành phố.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cho biết, đề án thu phí ô tô vào trung tâm đã có chủ trương từ năm 2000.
Cho phép nghiên cứu theo hình thức hợp tác công tư.
Đây là chủ trương lớn của chương trình đột phá giảm tai nạn, giảm ùn tắc giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, Sở đã báo cáo thành phố cho phép nghiên cứu lại theo hình thức giao thông cho một đơn vị nhà nước nghiên cứu.
Tuy nhiên đến nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chưa xem xét, vì vậy đề án này chính thức dừng lại.
Trước đó, vào giữa tháng 7, Sở Giao thông Vận tải đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố giao Trung tâm Quản lý đường hầm sông Sài Gòn.
Làm chủ đầu tư dự án thu phí ô tô lưu thông vào trung tâm, đề xuất lập 34 trạm thu phí không dừng ở vành đai.
Các quận 1, quận 3 và giáp ranh quận 5, quận 10. Mục tiêu kéo giảm ùn tắc giao thông tại khu vực trung tâm.
Giảm phương tiện cá nhân, khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng.
Dự kiến kinh phí đầu tư cho đề án là hơn 250 tỷ đồng.